Kết quả ban đầu xác định nạn nhân cao 1m60, mặc áo cộc tay, quần dài màu đen đã tử vong từ 8 đến 10 ngày trước.
Hai tay, đầu và mặt nạn nhân bị cuốn kín băng dính.
Công tác tra cứu đường vân không thực hiện được.
Danh tính nạn nhân là một ẩn số.